Sáng ngày 6 tháng 6, gần 20.000 thí sinh trong tỉnh Đồng Nai bắt đầu kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm học 2018-2019.
Trong buổi sáng, các thí sinh thi môn toán hình thức làm bài tự luận với thời gian 120 phút.
Buổi chiều các thí sinh thi môn tiếng Anh, hình thức làm bài là tự luận và trắc nghiệm, thời gian làm bài là 60 phút.
Ngày 7 tháng 6, các thí sinh sẽ thi môn ngữ văn, hình thức làm bài là tự luận, thời gian làm bài 120 phút.
Buổi chiều, các thí sinh đăng ký dự thi vào trường Trung học phổ thông chuyên Lương Thế Vinh sẽ thi các môn chuyên với thời gian làm bài 150 phút.
Tại kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đồng Nai bố trí 38 hội đồng thi với 836 phòng thi.